Báo Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam đã tổ chức buổi họp báo chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Bông hoa thép trên vùng đất Lam Hạ anh hùng, nhân kỷ niệm 50 năm ngày hy sinh của 10 nữ dân quân Lam Hạ.
Mùng 1 tháng 10 năm 1966, mùng 1 tháng 10 năm 2016 và đón nhận bằng xếp hạng di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia.
trần địa pháo phòng không lam hạ một nghìn chín trăm sáu mươi năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai
Đây là hoạt động nhằm tri ân những người có công với cách mạng, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Đồng thời tăng cường giáo dục truyền thống, lòng yêu nước, tự hào dân tộc và trách nhiệm của tuổi trẻ trong giai đoạn hiện nay.
Tại chương trình, ban tổ chức sẽ trao quà, sổ tiết kiệm cho đại diện gia đình 10 nữ dân quân Lam Hạ.
Ủng hộ công trình xây dựng khu đền thờ liệt sĩ và di tích văn hóa tỉnh Hà Nam.
Đồng thời kêu gọi sự quyên góp giúp đỡ xây dựng khu đền thờ liệt sĩ.
Thân nhân gia đình liệt sĩ có hoàn cảnh khó khăn hiện đang sinh sống trên địa bàn tỉnh Hà Nam nói riêng và cả nước nói chung.
Cùng với chương trình nghệ thuật cũng sẽ diễn ra hội thảo khoa học 10 nữ dân quân pháo phòng không Lam Hạ.
Nhằm tập trung làm rõ các giá trị lịch sử, ca ngợi truyền thống tốt đẹp của người phụ nữ Việt Nam.
Vinh danh, tri ân công ơn các anh hùng liệt sĩ và 10 nữ dân quân Lam Hạ đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Chương trình giao lưu nghệ thuật sẽ được diễn ra vào lúc 20 h ngày 2 tháng 10 năm 2016 tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Được truyền hình trực tiếp trên VTV1 và truyền hình nhân dân.